Của chi nhánh công ty cổ phần kinh doanh F88 tại Bắc Giang. Việc đồng loạt kiểm tra đối với các điểm kinh doanh của chi nhánh.
Công ty cổ phần kinh doanh F88 tại Bắc Giang lần này nhằm kịp thời phát hiện những hạn chế, thiếu sót để kịp thời hướng dẫn, đồng thời nếu phát hiện những hành vi vi phạm thì sẽ xử lý theo quy định của pháp luật. Các phòng giao dịch của cơ sở kinh doanh thuộc công ty.
Cổ phần kinh doanh F88 hay còn gọi là.
Công ty F88 trên địa bàn.
Toàn tỉnh Hậu Giang vừa bị công an tỉnh.
Này kiểm tra hành chính.
Tại 6 cơ sở của F88 nằm trên địa bàn.
Các quận huyện và thành phố của tỉnh Hậu Giang.
Lực lượng công an tiến hành kiểm tra.
Việc chấp hành các điều kiện về an ninh.
Trật tự theo quy định của chính phủ.
Đối với ngành nghề đầu tư kinh doanh có điều kiện.
Và hoạt động thực tế của cơ sở.
Việc lập sổ quản lý, lưu trữ số liệu.
Tình hình hoạt động kinh doanh theo quy định.
Của Bộ Công an, các tổ công tác đã lập.
Biên bản kiểm tra, tạm giữ các giấy tờ.
Tài liệu, dữ liệu lưu trữ có liên quan.
Để tiếp tục điều tra xác minh làm rõ.
Không có giấy phép hoạt động, công ty.
Trách nhiệm hữu hạn Trung tâm Sức khỏe.
Hệ thống y khoa Đức Tâm An.
Nằm trên địa bàn phường Tam Hiệp.
Thành phố Biên Hòa vừa bị thanh tra Sở Y tế.
Tỉnh Đồng Nai xử phạt 100 triệu đồng.
Đáng chú ý đây là lần vi phạm.
Thứ hai của cơ sở này.
Ngoài xử phạt 100 triệu đồng.
Thanh tra Sở Y tế còn đình chỉ hoạt động.
Của công ty này và có hiệu lực.
Từ ngày 22 tháng 3. Trước đó.
Vào ngày 15 tháng 3, đoàn kiểm tra Sở Y tế.
Đã kiểm tra cơ sở Đức Tâm An.
Lúc này cơ sở đang hoạt động và có.
Bốn nhân viên đang làm việc gồm.
Bà Trần Thanh Dung, Lê Thị Lan.
Nguyễn Minh Đăng và Phạm Đình Hoài Vũ.
Bà Dung và ông Vũ vừa tư vấn.
Liệu trình sử dụng thảo dược.
Sinh học cho một thành viên của đoàn.
Và đưa ra tình trạng sức khỏe là.
Đau cấp cột sống thắt lưng.
Dư cân béo phì, phòng khám đưa ra.
Liệu trình uống các sản phẩm với giá.
gần 5 triệu đồng.
Phòng Cảnh sát môi trường Công an tỉnh Đắk Lắk.
Vừa phát hiện và xử lý một cơ sở kinh doanh.
Thực phẩm đông lạnh không rõ nguồn gốc.
Với quy mô lớn tại địa bàn phường Thành Nhất.
Thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắc.
Đáng chú ý, chủ cơ sở đã ngụy trang.
Kho đông lạnh cất giữ thực phẩm.
Một cách rất tinh vi để qua mắt.
Cơ quan chức năng.
Cơ sở kinh doanh thực phẩm đông lạnh.
Số 151 Thủ Khoa Huân.
Phường Tân Thành, thành phố Buôn Ma Thuột.
Do Võ Thị Lâm Anh làm chủ.
Có lượng lớn thực phẩm không rõ nguồn gốc.
Số thực phẩm đông lạnh.
Được Lâm Anh nhập từ nhiều nơi.
Và bán xỉ lẻ tại nhà, bán online.
Trên địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột.
Và một số huyện của tỉnh Đắk Lắk.
Đối tượng có khai nhận là.
Hình thức là mua bán.
Trên mạng online.
Kết nối các sản phẩm trên các tỉnh thành.
Trong quá trình nhập thì.
Không có hóa đơn là đối tượng nhập về.
Thì cơ bản là phân phối cho.
Các cơ sở buôn bán lẻ.
Cơ bản là địa bàn.
Trong thành phố Buôn Ma Thuột.
Và một số huyện lân cận.
Nguồn hàng hóa thực phẩm.
Không đảm bảo.
Vệ sinh đưa vào.
Cho người tiêu dùng.
Thì gây ảnh hưởng tới.
Của người tiêu dùng trực tiếp.
Tại thời điểm kiểm tra.
Tổ công tác đã phát hiện.
Trong 4 tủ đông và một kho lạnh.
Có khoảng gần 3 tấn thực phẩm đông lạnh.
Gồm các loại như gà ủ muối.
Rồi sụn, mực một nắng.
Với thời gian lưu trữ không xác định được.
Chủ cơ sở không cung cấp được.
Giấy chứng nhận cơ sở đủ điều kiện.
An toàn thực phẩm và gần 3 tấn thực phẩm trên.
Không xuất trình được hóa đơn.
Chứng từ hợp đồng mua bán.
và nguồn gốc xuất xứ.
Riêng kho đông lạnh được chủ cơ sở.
Để ở phía sau nhà của gia đình.
Và được ngụy trang như một phòng.
Để qua mắt cơ quan chức năng.
Qua đây thì trong thời gian tới.
Phòng cảnh sát môi trường.
Sẽ tiếp tục phối hợp.
Với cơ quan ban ngành.
Y tế, vệ sinh an toàn thực phẩm.
Sẽ tiến hành kiểm tra.
Bằng nhiều biện pháp nghiệp vụ.
Sẽ xử lý các cơ sở.
Có dấu hiệu vi phạm về an toàn thực phẩm.
Góp phần đảm bảo vệ sinh an toàn.
Thực phẩm cho người tiêu dùng.
Đây là cơ sở kinh doanh.
Thực phẩm đông lạnh không rõ nguồn gốc.
Với quy mô lớn và hoạt động tinh vi.
Ở Đắk Lắc bị phát hiện xử lý.
Hiện phòng cảnh sát môi trường công an.
Tỉnh Đắk Lắk đang tiếp tục xác minh.
Mở rộng vụ việc để xử lý theo quy định.
Của pháp luật.
Sầu riêng ngon nhất thế giới được trồng tại Việt Nam.
Với giá 900.000 đồng một kg.
Nhưng vẫn không có hàng vì nguồn cung hiếm.
Giá dứa, giá cà phê trong nước tăng mạnh.
Khiến nông dân phấn khởi.
Đây là những thông tin sẽ có trong cụm giá cả tiêu dùng ngày hôm nay.
Hiện nay, giá dứa tượng phẩm.
Tại các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long đang tăng mạnh.
Tùy theo chất lượng và địa bàn gần hoặc xa.
Giá dứa tăng hơn 3.000 đồng một kg.
So với tháng trước.
Với giá này, nông dân giỏi thâm canh.
Có thể lãi từ 3.000 đến 3.500 đồng một.
Kg dứa thương phẩm.
Người dân thu hoạch thời điểm này.
Đạt giá trị khoảng 150 triệu đồng.
Trên một hectare, trừ chi phí.
Còn lãi khoảng 100 triệu đồng trên một hectare.
Giá cà phê trong nước.
Tại các tỉnh khu vực Tây Nguyên.
Đồng loạt tăng mạnh.

Cụ thể, giá cà phê nhân xô.
Tại tỉnh Lâm Đồng được thu mua.
Với giá từ 46.900 đến 47.000 đồng một kg.
Giá cà phê.
Tại tỉnh Gia Lai, tỉnh Con Tum.
Ở mức giá là 47.300 đồng một kg.
Tại tỉnh Đắk Lắc.
Ở mức 47.400 đồng một kg.
Và Đắk Nông.
Là 47.200 đồng một kg.
Trên thị trường.
Một số cửa hàng đang giao bán.
Sầu riêng Musang King trồng tại miền Tây.
Với giá cao ngất ngưởng.
Lên tới gần 1 triệu đồng một kg.
Xong, người tiêu dùng muốn mua ăn.
Cũng không dễ bởi loại sầu riêng này.
Luôn trong tình trạng cung không đủ cầu.
So với sầu riêng Ri 6 đạt hàng chuẩn.
Xuất khẩu có bán tại các cửa hàng.
Giá sầu riêng Musang King đắt gấp.
Khoảng 4 lần. Trước kia sầu riêng.
Musang King trồng ở miền Tây chỉ có.
Theo mùa nhất định. Hiện nay, loại dầu này.
Gần như thu quanh năm, tuy nhiên.
Sản lượng còn khá khiêm tốn.
Thưa quý vị, những ngày này người tiêu dùng.
Ở Hà Nội có thể rất dễ dàng.
Mua được những trái dâu đỏ mọng được.
Bày bán trên nhiều tuyến phố cùng với giá.
Thấp bất ngờ, thậm chí là thấp hơn.
Lần so với dâu tây hái.
Tại các nhà vườn. Bởi thế người dân.
Rất lo ngại về chất lượng của dâu tây.
Vậy làm thế nào để lựa chọn được dâu tây?
An toàn, mời quý vị theo dõi chuyên mục.
Tư vấn ngày hôm nay của chúng tôi.
Trên nhiều tuyến đường.
Tại thành phố Hà Nội. Dâu tây.
Được bày bán với giá giao động.
Từ 35.000 đến 70.000 đồng.
Một kg. Rẻ bất ngờ.
Thậm chí thấp hơn 2 đến 3 lần.
So với dâu tây hái tại các nhà vườn.
Với việc mà.
Dâu tây nó bán tràn lan trên.
Vỉa hè và giá rất rẻ.
Không, nó cũng không rõ được nguồn gốc của nó.
Thì mình cũng chưa chắc.
Được nó tốt cho.
Sức khỏe của mình nên mình cũng chưa chắc.
Được là mình có thể mua nó được.
Thì hiện tại dâu.
Là rất là khó chăm. Mà.
Chăm nó khó thì tất nhiên là sẽ tốn rất nhiều.
Các thứ như kiểu nhân công.
Thứ linh tinh mà dâu lại khá là rẻ.
Thì em nghĩ là dâu đấy là không phải dâu.
Ở đây và có thể nhập khẩu.
Từ các nước khác.
Nhập nước khác thì dâu cũng rất là nhanh hỏng.
Thì chắc chắn là sẽ có chất bảo quản.
Mình ăn sẽ bị.
Ảnh hưởng linh tinh. Thì mình nghĩ là.
Không nên mua.
Rẻ bán tràn lan khiến nhiều người tiêu dùng.
Lo ngại với chất lượng và độ an toàn.
Khi sử dụng là tâm lý không thể tránh khỏi.
Trên thực tế, để nhận biết.
Dâu tây qua mắt thường rất khó.
Nhưng người tiêu dùng vẫn có thể phân biệt chất lượng.
Dâu tây thông qua một số đặc điểm.
Về hình dáng và kích thước.
Để mà các bạn có thể hiểu về.
Dâu có sạch hay an toàn không và an toàn.
Ở mức độ như thế nào. Thì như mắt.
Thường thì chúng ta cũng khó thể phân biệt được.
Thì ví dụ những quả dâu.
Mà họ chuyển xuống dưới đây.
Thì cảm quan của mình nhìn.
Ví dụ như là cái màu sắc nó có tươi không.
Nó có tươi đẹp không?
Còn thì như những quả dâu mà.
Ví dụ như nó chợt hơn, trắng hơn.
Hay là nó thâm một cách bất thường hơn.
Thì các bạn nên lưu ý những sự bất thường đó.
Khuyên người tiêu dùng nên sử dụng.
Những sản phẩm có nguồn gốc xuất xứ rõ ràng.
Có cái tiêu chuẩn rõ ràng.
Dâu tây là trái cây.
Giàu dinh dưỡng, thơm ngon, tốt cho sức khỏe.
và còn có tác dụng làm đẹp.
Người tiêu dùng nên lựa chọn những địa chỉ uy tín.
Để có thể mua được những sản phẩm chất lượng, an toàn.
Thưa quý vị, Bộ Công an vừa hoàn thành.
Dự thảo luật sửa đổi bổ sung.
Một số điều của luật nhập cảnh xuất cảnh.
Quá cảnh, cư trú của người nước ngoài.
Tại Việt Nam. Thông tin đáng chú ý.
Của dự thảo là đề xuất sửa đổi quy định.
Về thời hạn thị thực điện tử.
Từ 30 ngày lên 90 ngày.
Có giá trị một lần hoặc nhiều lần.
Theo đề nghị của người nước ngoài.
Đồng thời tăng thời hạn đơn phương.
Miễn thị thực visa từ 15 ngày.
Lên 30 ngày. Đây được xem là lá bài.
Hiệu quả cần làm ngay để gỡ khó.
Cho ngành du lịch.
Việt Nam mở cửa du lịch từ giữa.
Tháng 3 năm 2022.
Lượng khách nước ngoài nhập cảnh tăng.
Tuy nhiên còn rất thấp so với trước dịch.
Thậm chí không đạt được mục tiêu đã đề ra.
Là đón 5 triệu lượt khách quốc tế.
trong năm hai nghìn hai mươi hai
Có nhiều nguyên nhân nhưng những vướng mắc.
Liên quan đến visa là một cản trở lớn.
Làm giảm tính cạnh tranh của điểm đến.
Thị thực nó rất là.
Quan trọng đối với người nước ngoài. Một cái hạn chế là cái thời gian cấp visa tại Việt Nam đã rất là ngắn rồi, nhưng mà những cái thủ tục mà con, ví dụ như là những cái hướng dẫn để cho khách người ta.
Làm thủ tục thuận lợi hơn, rồi chúng ta phải cắt ngắn thêm cái thời gian mà duyệt visa nó nhanh hơn, cũng là một những cái yếu điểm của chính sách cấp visa Việt Nam cho khách nước ngoài. Đề xuất của Bộ Công an về việc tăng thời hạn đơn phương miễn thị thực từ 15 ngày lên 30 ngày, thời hạn thị thực điện tử từ
Lên 90 ngày cùng với các vấn đề liên quan đến visa. Do đó nhận được sự đồng tình của hầu hết các chuyên gia cũng như cộng đồng doanh nghiệp, nhất là trong lĩnh vực du lịch. Cộng đồng doanh nghiệp du lịch đón khách nước ngoài vào Việt Nam rất là tha thiết.
Để tạo điều kiện cho khách nước ngoài vào Việt Nam và để đảm bảo cho mục tiêu của du lịch Việt Nam đón 8 triệu khách trong năm 2023. Đối với những công ty lữ hành chúng tôi thì có thêm nhiều cơ hội để cho khách bỏ thêm nhiều cái điểm đến mới cho khách trong suốt cái thời gian tham quan Việt Nam. Đề xuất của Bộ Công an đồng nghĩa với việc.
nhưng mà những cái thủ tục
30 hoặc hơn nhưng sản phẩm du lịch chưa sẵn sàng, chưa đủ sức hấp dẫn.
hướng dẫn để cho khách

Trí xin kính chào quý vị và các bạn đang cùng đến với tin tức của Kinh tế Phương Nam. Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an thành phố Hồ Chí Minh vừa phối hợp với đội Cảnh sát Kinh tế Công an huyện.
cái thời gian mà dược visa nó
Huyện Củ Chi bắt quả tang tại bãi đất trống trên tỉnh lộ 8, ấp Tam Tân, xã Tân An Hội, huyện Củ Chi. Thẳng lên nè. Có hai đối tượng Ngô Văn Thức sinh năm 1994, quê Đồng Nai và Hà Quốc Dũng sinh năm 1985, ngụ Đồng Nai, đang vận chuyển thuốc lá ngoại nhập lậu không rõ nguồn gốc trên ô tô tải biển số 60C 54935. Lên Qua kiểm tra, số thuốc lá đang được đưa lên xe là 20.
một những cái yếu điểm
của chính sách cấp visa việt nam
Cơ quan hải quan chuyển cơ quan khác khởi tố 3 vụ. Lũy kế đến ngày 21 tháng 3 năm 2023, Cục đã chủ trì phối hợp phát hiện bắt giữ tổng số 569 vụ việc vi phạm, trong đó gồm một vụ buôn lậu, 10 vụ vi phạm liên quan đến ma túy, 7 vụ vi phạm về kiểm soát hải quan, 551 vụ vi phạm hành chính trong lĩnh vực hải quan với trị giá hàng hóa vi phạm ước tính.